Một số phòng ban chức năng nhiệm vụ chồng chéo, ngân sách dùng để trả lương quá lớn dẫn đến nguồn lực để đầu tư phát triển kinh tế xã hội bị hạn chế.
Đó là thực trạng đang diễn ra ở tỉnh Bắc Kạn. Điều này đặt ra yêu cầu cấp thiết trong việc tinh gọn bộ máy để nâng cao hiệu lực, hiệu quả trong hoạt động và giảm chi ngân sách.
tổ nhân dân phiêng mi
tổ nhân dân phiêng mi
Phường Huyền Tụng, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn, có 16 hộ dân sinh sống. Để vận hành bộ máy quản lý, tổ nhân dân này có 13 cán bộ bán chuyên trách. Trong số 16 hộ thì có đến 12 hộ có người làm cán bộ trong tổ.
Để vận hành bộ máy cồng kềnh ở tổ nhân dân này, mỗi tháng ngân sách nhà nước phải bỏ ra 1 triệu đồng để trả phụ cấp cho bí thư chi bộ và cũng gần 1 triệu đồng nữa cho ông tổ trưởng tổ dân phố, hơn 900.000 đồng cho thôn đội trưởng và hàng chục chức danh khác.
Nhưng theo ông Đoan, hầu hết mọi việc trong tổ đều đến tay ông xử lý, từ việc quản lý nhân khẩu, hòa giải đến các thủ tục hành chính khác. Trong khi đó, một số cán bộ trong tổ có phụ cấp chức vụ nhưng công việc lại rất ít.
Kể cả tuyển gọi công dân đến đủ tuổi đi khám nghĩa vụ cũng qua tôi, giấy đưa về trực tiếp cho tôi, hoặc là kể cả như công an viên, bao nhiêu vụ việc lớn bé nhỏ to thì họ đều gọi tôi tất.

Trên 17 hộ là cán bộ rồi thì các anh bảo còn trục trặc vào đâu được.
Xã Dương Phong, huyện Bạch Thông có 10 thôn. Ở các thôn, dù ít hộ hay nhiều đều có cơ cấu bộ máy gồm 14 cán bộ bán chuyên trách.
Có những thôn như Nà Chèn chỉ có 20 hộ, bản Mún 2 có 24 hộ, nhưng bộ máy cơ sở vẫn phải có đầy đủ các chức danh.
Tại mỗi thôn, một tháng ngân sách nhà nước phải bỏ ra khoảng 10 triệu đồng để trả lương.
như vậy toàn tỉnh bắc cạn có một bốn trăm hai mươi
1.421 thôn, tổ dân phố thì số tiền một tháng sẽ là hơn 14 tỷ đồng.
Số tiền trả phụ cấp cho cán bộ tất cả các thôn bản một năm đã chiếm gần 1/3 tổng thu ngân sách của địa phương hàng năm.
Đây thực sự là con số rất lớn đối với một tỉnh có quy mô dân số nhỏ như Bắc Kạn.
Nếu mà mình mà sáp nhập được ấy, tức là ví dụ như là một người kiêm nhiều việc, ví dụ như là bây giờ ở thôn ấy.
Thì các cái chi hội đoàn thể thì có thể chỉ nên cần một hai người thôi.
Bởi vì là trên các ông chi hội đoàn thể thì còn có ông phụ trách chính nữa, ông trưởng ban mặt trận cơ sở nữa.
Còn công trưởng ban mặt trận cơ sở lại dưới cái sự chỉ đạo trực tiếp của ông bí thư chi bộ.
Thế như vậy nếu mà bây giờ các cái chi hội đoàn thể mà ông có thể bố trí kiêm nhiệm được ấy, thì sẽ có hiệu quả hơn.
Là cán bộ y tế tổ dân phố đã hơn 10 năm nay, công việc của bà Nguyễn Thị Hoa chủ yếu là thông báo lịch tiêm chủng của trẻ em. Nhưng gần đây, trạm.
Y tế phường đã thực hiện việc thông báo tiêm chủng qua tin nhắn điện thoại đến từng hộ dân.
Nên bây giờ bà Hoa cũng không còn việc gì để làm.
Mỗi tháng bà vẫn nhận phụ cấp đều đều giống như hàng trăm cán bộ y tế tổ dân phố khác ở thành phố này.
Theo tôi nghĩ là bây giờ nên gộp hai cái đấy vào là một là rất là tiện.
Bởi vì là dân số với y tế thì phải là một người thôi.
Vì nếu như hai người thì lại phải tuyển phải đi hỏi nhau, không nắm được.
Nó rất là khó, nó bất tiện ở cái đấy.
Bây giờ như bà y tế lại phải sang hỏi bà.
Dân số là chị em có những đứa này là con nhà ai các thứ.
Nó rất là khó.
Còn nếu như mà chung vào thì là cộng tác viên dân số thì đã nắm hết con người rồi.
Em từ bao nhiêu tuổi, bao nhiêu tuổi, hộ nào, hộ nào có bao nhiêu người ở thực tế.
Là người ta nắm hết rồi.
Thì rất là tiện.
Ngoài cán bộ bán chuyên trách cấp thôn, bản.
Hiện nay số lượng chức danh cán bộ không chuyên trách cấp xã trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn cũng khá lớn so với quy mô dân số.
Trung bình mỗi xã có từ 17 đến 19 chức danh.
Như vậy, số lượng cán bộ không chuyên trách của toàn tỉnh là gần 2.200 người.
Mỗi năm tỉnh Bắc Kạn chi hơn 38 tỷ 500 triệu đồng để trả phụ cấp.
Thực hiện đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế cho đội ngũ cán bộ không chuyên trách cấp xã.
Nghị quyết số 13/2018 ngày 17 tháng 7 năm 2018 của Hội đồng Nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã.

Số lượng mức phụ cấp đối với những hoạt động không chuyên trách ở xã, phường, thị trấn và thôn, tổ dân phố trên địa bàn tỉnh.
Đây là bước đi đột phá của Bắc Kạn trong tinh gọn bộ máy ở cơ sở.
Theo nghị quyết này, số lượng mỗi thôn, tổ dân phố, tổ nhân dân, tiểu khu sẽ giảm từ 14 người xuống còn 3 đến 5 người.
nhưng sẽ kiêm nhiệm nhiều chức danh khác nhau.
Đối với cấp xã, từ 17 đến 19 chức danh không chuyên trách như hiện nay sẽ giảm xuống còn không quá 8 người.
Như vậy, số cán bộ hoạt động không chuyên trách cấp xã sẽ giảm một nửa so với hiện nay.
Thì về tổ chức bộ máy, về hành chính thì chúng tôi cũng đã rà soát, thì mình sẽ tiến hành là sáp nhập một số cái thôn tổ mà chưa đủ điều kiện. Thành phố chúng tôi cũng đã rà soát và sẽ đang trình tỉnh, mà sau này có sự thống nhất chung chỉ đạo toàn tỉnh thì chúng tôi sẽ làm là sẽ sáp nhập 13 thôn tổ dân phố mà chưa đủ tiêu chí.
Theo cái quy định. Đấy, thì chúng tôi sẽ sáp nhập lại. Trong khi ở cơ sở bộ máy quá lớn thì ở các phòng ban cấp huyện, cấp tỉnh, sự cồng kềnh cũng không kém.
Nhiều phòng ban ở cấp huyện, thành phố và các sở chỉ có 3 người.
Chức năng nhiệm vụ trồng chéo dẫn đến hiệu quả hoạt động không cao, gây lãng phí nguồn nhân lực và ngân sách.
Điều này đặt ra yêu cầu bức thiết phải sắp.
Lại bộ máy theo hướng tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả hơn.
Căn cứ vào nghị quyết 18 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về một số vấn đề tiếp tục đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Tỉnh ủy Bắc Kạn đã ban hành kế hoạch số 91 ngày 31 tháng 1 năm 2018 để thực hiện nghị quyết này.
Trong kế hoạch đã nêu rõ nhiều nội dung, nhiệm vụ tỉnh sẽ thực hiện.
Trong đó có việc sáp nhập một số cơ quan đơn vị sở ngành.
Hiện nay, thành phố và các huyện đã giải thể phòng y tế và phòng dân tộc.
Chuyển chức năng của hai phòng này về Văn phòng Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân quản lý.
Sáp nhập Trung tâm Văn hóa Thể thao với Đài Truyền thanh Truyền hình thành Trung tâm Văn hóa Thể thao và Truyền thông.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bắc Kạn được thành lập dựa trên cơ sở sáp nhập 5 trung tâm trực thuộc.
Là trung tâm y tế dự phòng, trung tâm chăm sóc sức khỏe sinh sản, trung tâm phòng chống bệnh xã hội.
Trung tâm phòng chống HIV/AIDS và Trung tâm truyền thông giáo dục sức khỏe. Trước hết là hiệu quả mang lại thì tôi thấy rằng là về cái đầu mối thì đã giảm được đầu mối.
Mà trước đây ấy, thì chúng tôi có 30 đầu mối của 5 đơn vị sáp nhập lại. Thì hiện giờ đầu mối của chúng tôi là có 14 đầu mối các khoa phòng. Và trước đây thì lãnh đạo của chúng tôi có 29 lãnh đạo cấp trưởng phó các khoa phòng. Thì hiện nay số lượng lãnh đạo của chúng tôi là có 22 lãnh đạo cấp trưởng phó các khoa phòng. Thế còn về công tác chuyên môn ấy, thì chúng tôi thấy rằng là mặc dù sáp nhập xong là cái chức năng nhiệm vụ của 5 đơn vị thì tiếp tục được phát triển thêm.
Thậm chí còn mở rộng thêm các dịch vụ.
Thực hiện sắp xếp lại bộ máy, đến nay tỉnh Bắc Kạn đã giảm 29 phòng ban thuộc các cơ quan thuộc khối đảng, đoàn thể.
Các phòng chuyên môn nghiệp vụ của các sở ngành và tương đương cấp tỉnh giảm 32 phòng.
Các cơ quan chuyên môn thuộc Ủy ban nhân dân cấp huyện, thành phố.
Đơn vị sự nghiệp công lập thuộc Ủy ban nhân dân cấp huyện giảm 22 đơn vị.
Thì tôi khẳng định là Bắc Kạn sẽ thực hiện được cái quy định của Trung ương là tỷ lệ giảm đủ đến năm 2020 là giảm theo đúng quy định.
Thậm chí chúng tôi vượt và mỗi một năm sẽ giảm như thế.
Nhưng mà vấn đề đặt ra đấy là có giảm thực chất không?
Cái số lượng tuyệt đối thì đúng. Năm nay sở tôi giảm được một người.
Nhưng mà người đó là do về hưu và không tuyển mới.
Chứ không phải là cái cán bộ là làm việc không đúng.
Hay nói chính xác là thông qua cái quá trình đánh giá cán bộ.
Thấy người ta không hoàn thành nhiệm vụ, thấy người ta không đáp ứng được yêu cầu thì giảm.
Thì cái này chưa làm được.
Tới đây, Bắc Kạn sẽ tiếp tục sáp nhập, một số sở ngành bộ máy cũng sẽ ngày càng tinh gọn hơn.
Theo kế hoạch thì Bắc Kạn sẽ sáp nhập Sở Tài chính với Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Sở Thông tin và Truyền thông với Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch, Sở Xây dựng và Sở Giao thông Vận tải.
Đây cũng là sự chuẩn bị trước của tỉnh Bắc Kạn đối với dự thảo của Trung ương.
Về quy định tổ chức các cơ quan chuyên môn của Ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương sẽ được chính phủ ban hành trong thời gian tới.
Trong quá trình tinh gọn bộ máy sẽ có nhiều người bị tác động, lợi có, tâm tư nguyện vọng cũng có.
Nhưng về lâu dài, tinh gọn bộ máy chính là tháo gỡ nút thắt đã kìm hãm sự phát triển của Bắc Kạn.
cũng như của nước ta trong suốt thời gian qua.
Thực tế cho thấy, việc đổi mới tổ chức bộ máy theo hướng tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả.
Đang nhận được sự đồng thuận cao của nhân dân và đa số cán bộ, đảng viên.
Sự thống nhất về nhận thức sẽ chính là cơ sở, nền tảng vững chắc để cả hệ thống chính trị của tỉnh Bắc Kạn hành động.
Sự đồng thuận đến từ một chủ trương đúng, một tư duy đổi mới sẽ tạo nên sức bật.
Để Bắc Kạn quyết tâm thực hiện thành công việc sắp xếp, kiện toàn bộ máy tổ chức trong thời gian tới.